Tại thành phố Đà Nẵng, Bộ Y tế đã tổ chức hội nghị quán triệt nhiều nội dung quan trọng trong bài phát biểu kết luận của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tại Hội nghị toàn quốc về công tác phòng chống tham nhũng và chỉ thị 47 cho các cơ quan đơn vị trực thuộc bộ.
Đại diện các sở y tế của 63 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Khai mạc hội nghị, đồng chí Nguyễn Thị Kim Tiến, Bộ trưởng Bộ Y tế yêu cầu các cơ quan đơn vị trực thuộc bộ, các sở y tế của 63 tỉnh, thành phố.
Cần hiểu rõ tầm quan trọng trong nội dung bài phát biểu kết luận của đồng chí Tổng Bí thư, nắm bắt cơ bản nội dung quy định số 01 ngày 10 tháng 5 năm 2018 của Bộ Chính trị.
Quy định trách nhiệm và thẩm quyền của Ủy ban kiểm tra trong công tác phòng chống tham nhũng và một số nội dung về công tác kiểm tra, giám sát của Đảng.
Hàng.
Đồng thời nhấn mạnh đến việc khẩn trương triển khai chỉ thị 47 của Thủ tướng Chính phủ, tập trung chấn chỉnh công tác đấu thầu tại các dự án đầu tư phát triển và hoạt động mua sắm thường xuyên sử dụng vốn nhà nước.
Đặc biệt quan tâm đến vai trò trách nhiệm của các bên tham gia quá trình chọn lựa nhà thầu, bảo đảm tính khoa học, khách quan, cạnh tranh minh bạch, tuân thủ đúng quy định hiện hành.
Thường xuyên tổ chức công tác tự kiểm tra, giám sát về mua sắm đấu thầu tại các đơn vị để chủ động kịp thời khai thông những tồn tại, vướng mắc trong thời gian qua.